Và Việt Nam cũng vinh dự nằm trong danh sách này.
Giới thiệu về Việt Nam, New York Times viết Việt Nam là đất nước với cả một nền ẩm thực phong phú, văn hóa đặc sắc và vô vàn danh lam thắng cảnh, níu chân du khách lâu hơn dự kiến.
Ấn tượng nhất có lẽ là thị trấn ven biển Hội An, cố đô Huế và đi thuyền trên Vịnh Hạ Long.
Chia sẻ trên trang cá nhân, Đại sứ Mỹ tại Việt Nam, ông Ted Osius không hoàn toàn đồng ý với đề nghị này và cho ý kiến thêm.
Bạn nên đến Việt Nam mặc dù tuổi 30, 40, 50 và 60 nữa, bởi vì bạn cũ không có nghĩa là bạn quá cũ và không thể tận hưởng những gì Việt Nam mang lại.
Đứng đầu danh sách này là thành phố Praha, Cộng hòa Séc.
Ngoài ra, danh sách này còn có các địa danh như thành phố Oaxaca, Mexico, Cuba, Amsterdam, Hà Lan, New Orleans, Mỹ, Berlin, Đức, Montreal.
Canada.